Cơ quan quản lý năng lượng Đức cho hay nước này đã không đạt được mục tiêu tiết kiệm 20% mức tiêu thụ khí đốt trong tuần trước do thời tiết lạnh làm gia tăng năng lượng tiêu thụ.
Theo số liệu của Cơ quan Quản lý Năng lượng Đức, tiêu thụ khí đốt trong tuần trước đã tăng 12% so với mức trung bình vào thời điểm này trong 4 năm trở lại đây.
So với tuần trước đó, mức tăng này là 20%. Ngoài ra, nhiệt độ trong tuần trước lạnh hơn khoảng 8 độ C so với mức nhiệt trung bình vào thời điểm này 4 năm trước, do đợt không khí lạnh khiến nhiệt độ xuống mức âm trên khắp cả nước.
Dự kiến lượng tiêu thụ khí đốt ở Đức sẽ vẫn tăng khi thời tiết lạnh hơn. Cơ quan quản lý năng lượng Đức cảnh báo cần chấm dứt tình trạng này trong những tuần tới nếu muốn tránh kịch bản thiếu nhiên liệu trong mùa đông.